Ủy ban nhân dân huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với ông Nguyễn Anh Võ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Khánh.
Để kiểm điểm xử lý trách nhiệm của người đứng đầu trong việc để xảy ra ca lây nhiễm virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7 tại xóm La Môi, xã Tân Khánh, huyện Phú Bình.
Một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 đã được phát hiện và xác định về từ vùng dịch.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân xã Tân Khánh và các cơ quan chuyên môn chưa áp dụng kịp thời các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế như cách ly tập trung, giám sát, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Hậu quả đã phát hiện thêm 5 ca nhiễm mới liên quan đến ca bệnh này.
Ngoài ra, hàng nghìn người dân trong xã Tân Khánh và ba xóm giáp danh thuộc xã Tân Kim nằm trong diện nguy cơ cao.
Hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn huyện Phú Bình đang được các cơ quan chức năng khẩn trương và tích cực thực hiện.